Một câu hỏi tiếp theo mà chúng tôi vừa nhận được từ một vị khán giả lớn tuổi ạ.
Năm nay khán giả này 74 tuổi rồi và có đặt câu hỏi như sau.
Tôi bị viêm gan B hơn 20 năm.
Một năm nay bác sĩ cho tôi dùng thuốc Tenofovir.
Nhưng gần đây tôi đi tiểu có bọt.
Xét nghiệm, bác sĩ bảo tôi bị suy thận do dùng thuốc này.
Hiện bác sĩ cho tôi dùng thuốc Hepes là thế hệ mới nhất để điều trị.
Tôi đang sử dụng và chưa đến thời gian để xét nghiệm lại.
Xin hỏi rằng khi dùng thuốc này, tôi có thể dùng thêm loại thuốc đông y như nấm kim chi đun uống nước hay không?
Có ảnh hưởng đến thuốc tây hay không?
Đây là câu hỏi của bác Nguyễn Mạnh Hà ở Phú Thọ.
Vâng, trước tiên về vấn đề này của bác xin được hỏi và nhờ Phó Giáo.
Sư tiến sĩ Trần Quốc Bình sẽ chia sẻ trước.
Vâng, xin được mời.
Như vậy là bác đã 74 tuổi và đã bị 20 năm viêm gan B.
Mà bây giờ đang Đang dùng thuốc. dùng thuốc ạ.
Y học hiện đại các chuyên gia đang chỉ đạo dùng các cái thuốc kháng virus.
Cũng như là các cái thuốc FS.
Thế hệ mới.
Thế thì dùng y học cổ truyền mà bác đang dùng cái linh chi.
Chứ không phải kim chi đâu.
Bác muốn hỏi rằng là bác muốn có thể muốn dùng thêm loại thuốc đông y như nấm kim chi đun để uống hay không?
Trong câu hỏi của bác thì như thế ạ.
Về cái kết hợp y học cổ truyền, y học hiện đại thì theo tôi là vẫn có thể dùng được.
Bởi vì là chúng tôi đã ở bệnh viện chúng tôi cũng đã nghiên cứu rất nhiều về sự kết hợp hai nền y học.
Đối với y học hiện đại và y học cổ truyền kết hợp với nhau.
Đa số nó lấy hai cái ưu điểm của hai nền y học.
Trong điều trị một chứng bệnh, một căn bệnh, một người bệnh.
Thì hiệu quả tốt hơn.
Ví dụ như là.
Tôi nói đơn giản như là những cái.
Điều trị về huyết áp chẳng hạn.
Thì chúng tôi vẫn kết hợp y học hiện đại.
Dùng các cái viên để kiểm soát huyết áp.
Bằng thuốc y học hiện đại.
Nhưng còn những cái tác dụng khác của người bệnh cao huyết áp mà rối loạn lipid máu.
Ví dụ như là mỡ.
Máu cao hoặc là mất ăn.
Ăn ngủ kém hoặc là rối loạn.
Đại tiểu tiện.
Thì chúng tôi dùng thuốc y học cổ truyền.
Trong một cái đợt điều trị.
Thì thấy hiệu quả nó hay hơn là mình dùng.
Toàn bộ thuốc y học hiện đại hoặc là toàn bộ đơn thuần thuốc y học cổ truyền.
Thì cũng không kiểm soát được huyết áp.
Mà thuốc y học hiện đại thì cũng nhiều tác dụng phụ.
Ví dụ giảm mỡ.
Thuốc Lipitor các thứ đấy, giảm mỡ máu thì cũng ảnh hưởng gan rất nhiều.
Thì đấy tôi nói một bệnh về huyết áp.
Thì đã có sự kết hợp và kết hợp đó.
Chúng tôi không thấy sự chống nhau.
Hoặc là sự tác dụng phản ứng khác nhau.
Cho nên là đối với y học cổ truyền.
Chúng tôi nghĩ là nó xuất phát từ thảo dược.
Thảo dược thì thường từ hóa hữu cơ.
Hoa hữu cơ công thức hóa học nó khác hoàn toàn.
Là hóa vô cơ.
Nó mạch vòng.
Toan vòng carbon là chính.
Cho nên là hóa hữu cơ mà.
Hóa hữu cơ nó rất gần với tế bào.
Của cơ thể con người chúng ta.
Rất gần với.
Thảo dược thiên nhiên, cây lá thiên nhiên.
Còn thuốc, một số cái thuốc y học hiện đại.
Để chữa các cái kiểm soát các cái chứng cấp tính của nó.
Thì đa số từ hóa dược.
Mà từ hóa dược thì khi mà vô cơ với hữu cơ kết hợp với nhau.
Chưa chắc xảy ra phản ứng hóa học.
Thường nó cùng nhóm.
Cùng vô cơ với vô cơ.
Hoặc cùng hữu cơ với hữu cơ.
Thì có thể xảy ra phản ứng.
Chứ còn chúng tôi thấy kết hợp là tốt.
Thế thì bác có thể.
Dùng thêm linh chi.
Chứ không phải là kim chi đâu.
Linh chi thì tốt cho gan.
Và cũng nhiều nghiên cứu từ linh chi.
Nước sắc của linh chi.
Cũng đã điều trị một số cái bệnh viêm gan mãn tính.
Hoặc là hạ được cái men gan.
Ở mức độ vừa phải.
Thì nó cũng tác dụng tăng cường.
Sức đề kháng cơ thể nữa.
Thì đối với bác có thể uống thêm.
Cùng với các cái thuốc.
Của các chuyên khoa y học hiện đại.
Đã cho bác trong cái kháng virus.
Không có gì tương tác.
Khác nhau cả.
Theo tôi nó cũng rất tốt cho bác thôi.
Mà nó có khi tăng hiệu quả thêm.
Xin được cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Quốc Bình ạ.
Và trong cái câu hỏi.
Cái sự thắc mắc từ phía vị khán giả.
Bác Nguyễn Mạnh Hà.
74 tuổi này.
Thì bác có kể ra rằng là một năm nay.
Khi mà dùng cái thuốc mà Tenofovir.
Thì lại đi tiểu có bọt.
Và sau đó bác sĩ bảo rằng là.
Do dùng cái thuốc này thì.
Là dẫn đến suy thận.
Và bây giờ đang sử dụng được.
Một cái liệu trình khác đó.
Chính là thuốc herpes.
Vậy thì với quan điểm từ phía Phó giáo sư Nguyễn Vân Hồng.
Sẽ đưa ra lời tư vấn như thế nào?
Cho bác ở trong trường hợp này ạ?
Vâng, đối với một người mà đang điều trị.
Thuốc kháng virus.
Đối với viêm gan B là nhóm Tenofovir.
Thì với dùng Tenofovir.
Thì nó có thể gây ra hai cái.
Tác dụng phụ.
Đó là gây ra loãng xương, gây đau xương rất là nhiều.
Và có thể gây ra suy thận.
Tuy nhiên suy thận cho.
Việc dùng thuốc Tenofovir.
Thì cái mức độ suy thận không có nhiều.
Chiếm tỷ lệ cũng thấp thôi.
Và đòi hỏi thời gian dùng rất là dài.
Do vậy mà bác sĩ đã chuyển.
Từ nhóm Tenofovir 300 mg.
Chuyển sang nhóm tenofovir.
Thì đấy là một trong những.
Thì nó hạn chế được những cái tác dụng phụ.
Nó gây ra tai biến trên xương.
Và tai biến trên thận.
Thì đấy là một cái cách thức để nó giảm bớt.
Những cái tác dụng phụ trên thận.
Tuy nhiên đối với người ta.
Và chỉ trả lời một câu hỏi rất là đơn giản.
Suy thận này.
Là lỗi của Tenofovir.
Tôi không chắc luôn ạ.
Tại sao? Tại đối với người 74 tuổi.
Thì có khá là nhiều giả thiết gây ra cái chuyện suy thận.
Tăng huyết áp có không?
Tiểu đường có không?
Tự nhiên lại tiểu sùi bọt lên.
Có suy thận.
Vậy thì cái vấn đề đặt ra.
Liệu có phải tiểu đường?
Mới mắc hay không.
Tôi chưa chắc luôn.
Và thậm chí một cái câu hỏi rất là thường xuyên nữa.
Và bao giờ tất cả bác sĩ đều hỏi.
Đó là trong danh mục.
Các cái thuốc đang dùng là gồm có những thuốc gì.
Liệu có những thuốc gì có thể gây độc?
Đối với thận hay không.
Cho nên là còn khá là nhiều những cái vấn đề.
Sẽ phải trả lời tiếp nữa.
Chứ không phải chỉ việc đổi từ tenofovir 300 mg.
Xuống tenofovir 25 mg.
Đã đủ để trả lời câu hỏi.
Tự nhiên xuất hiện suy thận.
Đối với người 74 tuổi ạ? Dạ vâng.
Và chúng ta cũng còn thể thấy.
Có những cái trường hợp cũng có.
Người nhà vì thương, vì quan tâm sức khỏe.
Mà cho sử dụng những thực phẩm chức năng.
Không rõ nguồn gốc nữa.
Hoặc là cũng có thể là gây tác dụng phụ khác, đúng không ạ?
Rõ ràng với lại trường hợp.
Nguyễn Mạnh Hà.
Với câu hỏi vừa rồi.
Thì cũng đã nhận được hai sự tư vấn.
Sự chia sẻ từ phía hai khách mời của chúng tôi.
Hy vọng rằng là sức khỏe của bác.
Trong thời gian tới sẽ tốt hơn lên rất là nhiều.
Và chúc bác sẽ có nhiều nhiều.
Sức khỏe, niềm vui trong cuộc sống.
Và cảm ơn bác đã gửi câu hỏi về cho chương trình ngày hôm nay.